Nhằm hưởng ứng chủ trương người Việt Nam đi du lịch Việt Nam, tỉnh Quảng Nam đã chính thức mở cửa bán vé các điểm tham quan du lịch trên địa bàn thành phố Hội An sau thời gian đóng cửa vì đại dịch COVID-19.
Dù đã thực hiện công tác truyền thông, nhưng từ khi mở cửa trở lại, lượng khách đến tham quan thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam không nhiều.
Lượng khách tham quan quá ít ỏi khiến các hoạt động kinh doanh phục vụ du lịch gặp khó khăn.
Hàng loạt hàng quán kinh doanh trong phố cổ buộc phải đóng cửa để hạn chế tiền thuế, tiền thuê mặt bằng, nhân viên và chi phí phụ.
Để nối lại du lịch sau chuỗi ngày bị đứt gãy bởi dịch Covid-19, tỉnh Quảng Nam đã sớm đưa ra giải pháp để hỗ trợ các doanh nghiệp du lịch phục hồi.
Đặc biệt chương trình Quảng Nam Hội An Thank You tri ân những y bác sĩ tuyến đầu chống dịch COVID-19 tại Việt Nam, hoặc miễn thuế, miễn vé, giảm vé tham quan.
Mới đây nhất, ba địa phương Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam đã cùng nhau ký liên kết phục hồi du lịch.
Điều này đã mở ra nhiều cơ hội để phát huy thế mạnh của từng địa phương, nhưng trước mắt, Quảng Nam sẽ tháo gỡ các khó khăn để đẩy mạnh kích cầu du lịch ở địa phương.